Xin kính chào quý vị và các bạn.
Tình hình chung trên cả nước ta trong đêm nay là mưa rông sẽ tiếp tục duy trì.
Cục bộ có nơi có mưa to đến rất to.
Cụ thể là do ảnh hưởng của khối không khí lạnh dồn xuống kết hợp với hội tụ gió.
Nên trong chiều tối nay và sáng ngày mai, tại các tỉnh Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và dông.
Riêng khu vực đồng bằng và ven biển cục bộ thì có mưa vừa mưa to.
Với lượng mưa phổ biến là từ 20 đến 40 mm, có nơi còn trên 50 mm.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Còn về nhiệt độ thì nền nhiệt tại đây vẫn giao động là từ 19 đến 29 độ.
Trời lạnh về đêm và sáng, vùng núi có nơi trời rét.
Với các tỉnh Trung Bộ thì chiều tối và đêm nay do ảnh hưởng của nhiễu động gió đông.
Nên tiếp tục có mưa, mưa rào.
Riêng các tỉnh thuộc Bắc Trung Bộ thì có mưa vừa đến mưa to.
Lượng mưa phổ biến là từ 20 cho đến 40 mm, có nơi còn trên 50 mm.
Còn về tình hình nhiệt độ thì ban trưa tại các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ phổ biến ở mức là từ 25 đến 28 độ.
Còn khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận là từ 27 đến 30 độ.
Xa hơn ở phía Nam, cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Do ảnh hưởng của rãnh xích đạo nên tiếp tục có mưa rào và rông rải rác về chiều tối.
Riêng tại khu vực Nam Bộ thì cục bộ có thể xảy ra mưa vừa mưa to.
Còn ban ngày thì mưa giảm hơn với nhiệt độ ban trưa sẽ phổ biến ở mức là.
Từ 26 đến 29 độ tại khu vực Tây Nguyên và từ 28 đến 31 độ tại khu vực Nam Bộ.
Đến với Biển Đông, tại quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa.
Thì có mưa rào và rông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ.
Nền nhiệt tại cả hai quần đảo không vượt quá mức là 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa, mưa rào, gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3.
trời chuyển lạnh nhiệt độ là từ hai mươi một hai mươi năm độ